Mặc dù đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt được chính phủ phê duyệt từ cuối năm hai nghìn mười.
Song cho tới đầu năm 2018, tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam chỉ đạt mức xấp xỉ 11%.
Theo các chuyên gia, tỷ lệ này chỉ thực sự tăng mạnh khi người tiêu dùng thay đổi thói quen thanh toán khi mua sắm.
Và một số doanh nghiệp với mục tiêu dẫn đầu một thị trường đầy tiềm năng đang cố gắng để thay đổi thói quen đó.
Đây là một tuyến phố hàng rong tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Một tô hủ tiếu, một ly nước ép trái cây, tất cả đều có thể thanh toán thông qua QR code.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh và một trong những ứng dụng được sử dụng nhiều nhất là ví Moca trên Grab.
Giờ mình dùng GrabPay để thanh toán phí đi lại.
Sau thì mình thanh toán đi siêu thị mình cũng thanh toán tiền điện, tiền nước, sinh hoạt.
Mình cũng thanh toán GrabPay, bây giờ đến mua tô hủ tiếu mình cũng thanh toán bằng GrabPay.
Mình thấy nó rất là tiện lợi và dễ dàng.
Khi tôi dùng cái mã QR này thì có người bên Grab xuống dưới đây lắp đặt.
Rồi người ta hướng dẫn chỉ cho mình.
Nó đơn giản vậy dễ lắm, rồi qua ngày sau tôi qua chuyển qua tài khoản tôi qua bên tôi lấy.
Thanh toán không dùng tiền mặt đã được chính phủ khuyến khích từ nhiều năm trước.
Nhưng gần đây, khi các doanh nghiệp lớn đầu tư đa dạng hóa các dịch vụ thanh toán.
Mở rộng phạm vi thanh toán không dùng tiền mặt và nâng cao tính bảo mật.
Thị trường mới ghi nhận sự tăng trưởng mạnh mẽ của loại hình thanh toán này.
Theo Ngân hàng Nhà nước, trong 7 tháng đầu năm 2015.
Số lượng giao dịch qua Internet đã tăng tới trên 50% so với cùng kỳ năm 2018. Rất nhiều những cái cơ sở thương mại họ đã bắt đầu sử dụng những phương tiện thanh toán phi tiền mặt, trong đó có Grab, trong đó có ví điện tử, dùng những cái công nghệ mới chẳng hạn như.
Code, rồi tất cả những cái ví điện tử, thì tất cả những cái đóng góp đó đã đóng góp cho cái việc mà nền kinh tế Việt Nam dần dần chuyển biến.
Từ một nền kinh tế tiền mặt sang một nền kinh tế phi tiền mặt.
Thanh toán không dùng tiền mặt là một định hướng đúng đắn của chính phủ.
Nhằm bắt kịp với xu hướng công nghệ hiện nay.
Nhưng một trong những rào cản lớn nhất là thói quen dùng tiền mặt của người tiêu dùng.
Việc các doanh nghiệp với những chiến lược đầu tư lớn và bài bản.
Triển khai các ứng dụng thanh toán đến từng góc phố, từng quán hàng rong.
Đang góp phần thay đổi.
Thói quen đó.